Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới sáng ngày 14 tháng 3.
Như đã giới thiệu ở phần đầu của chương trình, vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Chúng ta sẽ cùng chuyên gia kinh tế đi tìm lời giải để những mỏ neo kinh tế ra khơi.
Đều bị tác động bởi giá xăng tăng, trong đó thì hoạt động đánh bắt hải sản của ngư dân cũng chịu ảnh hưởng.
Giá xăng dầu tăng, tàu thuyền nằm bờ, ngư dân chấp nhận chịu lỗ.
Liên Bộ Tài chính, Bộ Công Thương đã điều chỉnh giá xăng dầu.
Theo đó, giá xăng dầu đã lên tới gần 30.000 đồng một lít.
Với giá xăng dầu nhảy vọt, không ít ngư dân đã chấp nhận nằm bờ, hoạt động đánh bắt thủy hải sản bị ngưng trễ.
Xăng dầu hắn tăng quá mà lại không có, cho nên là bạn đi mượn không được người.
Tóm lại là nói thế thôi nhưng mà bây giờ là hắn nằm vô dầu là nhiều. Thế.
Cho nên là anh em đi thì cũng không thu hoạch được bao nhiêu cả.
Trung bình mỗi chuyến ra khơi kéo dài từ 10 đến 15 ngày.
Như vậy, mỗi tàu phải dự trữ ít nhất hàng chục ngàn lít dầu.
Nếu chấp nhận vươn khơi, ngư dân sẽ phải gánh thêm khoản chi phí nhiên liệu không nhỏ.
Nếu bội thu theo tính toán của ngư dân sẽ không có lãi, thậm chí có thể bị lỗ.
Tăng giá xăng dầu là ảnh hưởng rất lớn đến nghề khai thác.

theo dõi phóng sự vừa rồi chúng ta có thể thấy
Đòi hỏi cần phải kịp thời có những chính sách hỗ trợ để ngư dân yên tâm bám biển.
Phân tích trong vấn đề chính sách ngày hôm nay, tiến sĩ Võ Trí Thành, nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương sẽ lý giải vấn đề này.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian đến với vấn đề và chính sách của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, chưa bao giờ có thể nói là ngư dân lại gặp áp lực khó khăn đến như vậy khi mà hiện nay giá xăng dầu liên tục đập đỉnh.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về thực trạng này ạ?
Có thể nói rằng là câu chuyện giá xăng dầu tăng mà tăng có thể nói là gần như phi mã.
Có hai cái hệ lụy có thể nói là xấu.
Một là cái nguy cơ, cái rủi ro bất ổn kinh tế vĩ mô.
Mà cái điều này lại đặc biệt quan trọng đến cái thứ hai mà tôi nói ngay.
Tức là cái phục hồi và tăng trưởng kinh tế.
Bởi vì cái mối quan hệ giữa kinh tế vĩ mô.
Nhất là câu chuyện lạm phát với các cái chính sách vĩ mô.
Và nhất là trong cái bối cảnh mình đang thực hiện, đang đẩy mạnh, đang quyết liệt thực hiện cái chương trình phục hồi phát triển kinh tế.
Có thể nói là tác động đến tất cả.
Và cái tác động này thì tiêu cực.
Rõ ràng thì chúng ta đã thấy những cái tác động.
Vậy thì ông có thể phân tích cụ thể hơn những cái tác động đối với lại là khi mà giá xăng dầu liên tục tăng như vậy.
Và ngư dân thì họ chấp nhận là để tàu thuyền nằm bờ ạ?
Ảnh hưởng đầu tiên là.
Xấu, tức là đến cái hoạt động sản xuất kinh doanh của họ.
Đằng sau là công ăn việc làm.
Là thu nhập.
Là cái mưu sinh của ngư dân.
Và cái thứ hai.
Tôi phải nói thêm một cái vấn đề nữa.
Là cái hoạt động của ngư dân nó không thuần túy chỉ là câu chuyện kinh tế.
Và đây họ góp phần rất là có ý nghĩa trong cái việc bảo vệ chủ quyền biển đảo của đất nước.
Một cái câu chuyện.
Và ta biết là trong đàm phán.
Các hiệp định thương mại.
Ví dụ như TPP.
Thì một số bên là đòi hỏi Việt Nam là phải thực hiện cái chính sách đối với lĩnh vực mà đánh cá ngoài khơi này là hoàn toàn là theo cơ chế thị trường.
Thế nhưng mà.
Có cái lý do.
Chủ quyền, bảo vệ chủ quyền như vậy cho nên là.
Cuối cùng thì cái lĩnh vực ngư dân.
Ngay cả trong các hiệp định thương mại tự do.
Thì đã được.
Chấp nhận là nhà nước có quyền để được hỗ trợ.
Cho ngư dân.
Đấy là như vậy có nghĩa là gì? Cái.
Cái ý nghĩa ấy nó lớn đến cái mức mà đã đưa lên bàn đàm phán của các cái hiệp định thương mại tự do.
Và phía đối tác họ cũng công nhận bên cạnh cái hoạt động sản xuất kinh doanh theo cơ chế thị trường.
Thì cái vai trò nhà nước.
Cái sự hỗ trợ nhà nước.
Là được thừa nhận.
Và chúng ta có quyền làm như vậy.
Vâng, ông vừa nhắc đến việc mà nhà nước hỗ trợ cái hoạt động mà chúng ta triển khai đối với ngư dân.
Vậy thì dưới những cái tác động mà như ông vừa phân tích là những hệ lụy đem đến khi mà.
Xăng dầu tăng giá và ngư dân thì không ra khơi được.
Vậy thì theo ông, những cái chính sách cụ thể ở đây khi mà nhà nước hỗ trợ.
Cho ngư dân là như thế nào trong cái thời điểm này ạ?
Có ba cái nhóm chính sách.
Rất là quan trọng.
Rất nhiều lĩnh vực trong nền kinh tế và đặc biệt là đối với cái lĩnh vực mà hôm nay chúng ta trao đổi.
Cái thứ nhất.
Là hiện nay chúng ta đã có cái chương trình phục hồi và phát triển kinh tế.
Trong cái chương trình này.
Thì nó có hai cái trụ cột.
Một là hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Cho các hợp tác xã, cho các hộ gia đình. Đó.
Dưới hình thức tổ chức nào thì họ cũng là cái đơn vị sản xuất kinh doanh.
Chắc chắn là.
Họ nằm trong.
Và tôi thậm chí tôi nghĩ là nên là ưu tiên.
Trong cái chương trình hỗ trợ này.
Cái trụ cột thứ hai tức là hỗ trợ an sinh xã hội, việc làm và lao động.
Thế thì từ xưa nay đối với.
Đồng bào mà ven biển.
Các hộ đánh cá ngư dân này này.
Thì đã có những cái chương trình.
Để hỗ trợ ngư dân.
Rõ ràng là cái chương trình phục hồi này nó cũng có cái này.
Họ chắc cũng lại là một cái như tôi nhấn mạnh là một cái.
Điểm nhấn, một cái mà mình cần đặc biệt lưu ý.
Thế còn ngoài cái đó.
Như tôi nói, đối với cả nền kinh tế hay là đối với.
Lĩnh vực đánh bắt cá này.
Làm sao mà kiềm chế được cái.
Tăng giá cả, đặc biệt là xăng dầu.
Thế nhưng mà chúng ta phải đặt ra một cái.
Tạm gọi là một cái chương trình.
Hay một cái giải pháp.
Để mà hỗ trợ an sinh.
Mà làm sao hỗ trợ trực tiếp.
Theo cái nghĩa là.
Họ đang khó khăn.
Thì dù tàu cá ra bờ hay là hoạt động chưa hiệu quả lắm.
Hoặc là phải nằm bờ.
Đảm bảo cái mưu sinh.
Cái cuộc sống.
Cơ bản cho họ.
Bên cạnh những chính sách hỗ trợ như ông nói là.
Chúng ta là từ nhà nước hỗ trợ.
Vậy thì còn từ địa phương ạ?
Theo ông thì các địa phương đối với lại là khi mà có những cái hoạt động mà ngư dân phải làm tàu thuyền.
Mà không được ra khơi như vậy thì cần phải có những cái chính sách như thế nào? Một.
Những cái nhóm giải pháp thì tôi đã nói rồi.
Nhưng mà nguồn tiền ở đâu và ai thực hiện?
Thế thì chúng ta đều biết là ngay cả nếu mà chính sách là của trung ương.
Thì cái người thực hiện.
Cũng chính là các cán bộ cơ sở.
Cũng chính là những người.
Cán bộ ở địa phương.
Cho nên ở đây cái vai trò cầu nối, cái vai trò để mà.
Truyền tải được cái chính sách.
Nó thực sự là có hiệu quả.
Nó đúng, nó trúng và nó kịp thời.
Thì cũng rất nhiều địa phương nó tùy vào cái nguồn lực ngân sách.
Vào cái khả năng huy động nguồn lực của họ.
Thì nhiều địa phương họ cũng đã có những rất là nhiều sáng kiến.
Và như tôi đã nói, cái nhóm giải pháp thứ ba chính là liên quan đến cái hỗ trợ.
Cho cái cuộc sống của họ.
Đấy, trực tiếp ở đây có nghĩa là ví dụ như là.
Một cái số tiền nhất định, đúng không?
Đưa cho họ.
Vào một số tháng nhất định.
Ví dụ như vậy.
Thế thì tôi nghĩ là.
Cái điều đó thì cái vai trò của địa phương.
Cũng rất có ý nghĩa, đặc biệt là những cái tỉnh.
Mà cái ít nhiều cái nguồn lực ngân sách họ có thể.
Huy động được.
Vâng, vậy thì là nhìn một cách tổng quan theo ông thì chúng ta cần phải đưa ra những cái kịch bản hay là những.
giải pháp ứng phó như thế nào, bởi là.
Dự báo thì tình hình giá xăng tiếp tục.
Sẽ có những cái biến động và.
Việc mà ngư dân.
Có tiếp tục ra khơi hay không hay là tàu thuyền phải nằm bờ.
Tôi nghĩ là.
Những cái giải pháp chúng ta đã trao đổi rồi, tôi nhấn mạnh lại là làm sao thực hiện nó.
Nó hiệu quả.
Như là đúng và trúng.
Với cái vai trò của.
Ngành thủy sản nói chung và đánh bắt.
Đánh bắt ở ngoài biển như thế này.
Thì chúng ta cần phải có một cái nhìn.
Dài hạn hơn.
Các chính sách.
Cái chính sách ấy nó liên quan đến cái việc nâng cao năng lực.
Cái lĩnh vực này.
Khi nói năng lực thì nó có cả.
Vấn đề trang thiết bị.
Nó có cả vấn đề là kỹ năng.
Vấn đề năng lực nguồn nhân lực.
Nó có rất là nhiều thứ đây, đúng không?
Thứ hai tức là.
Cái bài học.
Về cái việc là làm sao.
Cái hỗ trợ của nhà nước.
Nó phải tính đến.
Các cái yếu tố hội nhập thị trường.
Trên cơ sở đó.
Thì chúng ta có cái cách thức can thiệp, cách thức hỗ trợ.
Nó phù hợp.
Để nó tính bền vững ấy.
Thì cái hoạt động sản xuất kinh doanh của nó lại càng phải.
Hiệu quả hơn.
Và cái này thì chúng ta đã thấm thía rất nhiều bài học về.
Ví dụ như cho vay vốn rẻ.
Như là chương trình 67.
Những năm lại đây chẳng hạn.
Thế cho nên là.
Không phải là.
Chúng ta cứ hô hào.
Và hỗ trợ.
Nhưng nếu mà nhìn dài hạn thì cái hỗ trợ làm sao bền vững và nâng cao được cái năng lực.
Và giải pháp thì nó có rất nhiều gắn với những câu chuyện thế nào là năng lực.
Thế nào là cạnh tranh?
Thế và một cái điểm nữa.
Là vì chúng ta hội nhập rất là lớn cho nên là việc hợp tác.
Chuyển giao công nghệ.
Hợp tác với các đối tác.
Của nước ngoài.
Cả ở tầm chính phủ, cả ở tầm doanh nghiệp.
Và cả tầm mà có thể là.
Rất là quan trọng.
Thế cho nên là.
Đây cũng là một cái dịp mà tôi nghĩ là chúng ta cần có một cái nhìn tổng thể.
Cái lĩnh vực này, nhất là trong bối cảnh chúng ta đã có chiến lược.
Cái điều đấy là rất là quan trọng đối với đất nước ta, một đất nước mà có trên.
Km bờ biển có rất nhiều những đảo.
Chúng ta cùng hy vọng là với những chính sách mà cần phải đưa ra một cách kịp thời như ông nói là đúng chúng thì.
Sẽ hỗ trợ kịp thời ngư dân.
Khi mà để duy trì và tiếp tục cái hoạt động vươn khơi bám biển.
Nhưng mà như tôi nói là.
Các chính sách dài hạn.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã cùng đồng hành với vấn đề và chính sách ngày hôm nay.